Một trận mưa lớn kéo dài đã gây ngập cục bộ nhiều điểm trên tuyến quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Việc nước ngập sâu cộng với rất đông người và phương tiện trở về thành phố Hồ Chí Minh sau kỳ nghỉ lễ đã khiến cho giao thông bị ùn ứ trong nhiều giờ.
Theo ghi nhận, nơi bị ngập nặng nhất là tại km 1828 và 18.
Trên quốc lộ 1A, gần đường dẫn vào cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành, Dầu Giây thuộc xã Xuân Thạnh, huyện Thống Nhất và khu vực đèo Mẹ Bồng Con thuộc xã Suối Tre, thị xã Long Khánh.
Tại hai khu vực trên có điểm ngập sâu đến 1 mét. Do nước ngập sâu, đồng thời do lượng phương tiện rất đông sau kỳ nghỉ lễ trở về từ hướng tỉnh Bình Thuận đi thành phố Hồ Chí Minh đã gây ùn tắc giao thông kéo dài.
Lực lượng phòng cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt, công an tỉnh Đồng Nai đã có mặt kịp thời để hướng dẫn phân luồng, cảnh báo nguy hiểm cho các phương tiện tham gia giao thông.
Tuy nhiên, phải đến khoảng 16 giờ cùng ngày, khi mưa đã ngớt, các phương tiện tham gia giao thông qua khu vực trên mới dần ổn định trở lại.